các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bình Thuận nhập viện vì bị khoảng 20 con bò giẫm đạp khi phụ cha lùa bò. Trước đó, bé HDH ngụ ở La Di, Bình Thuận giúp bố lùa đàn bò khoảng 20 con thì bị vấp ngã và bị bò dẫm.
Người nhà nhanh chóng đưa trẻ tới phòng khám địa phương chụp CT scan sọ não, siêu âm bụng nhưng chưa ghi nhận bất thường.
Về đến nhà, trẻ nôn máu đỏ sậm nên gia đình cho bé nhập viện siêu âm ổ bụng.
Tại đây, bác sĩ ghi nhận bệnh nhi bị tràn dịch ổ bụng, tụ máu bao lách, chẩn đoán chấn thương lách, đa chấn thương, rồi chuyển Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Tại bệnh viện, bác sĩ ghi nhận trẻ lừ đừ, da xanh, niêm nhạt, chỉ số HTC 22%, kết quả CT scan não, ngực, bụng.
Ghi nhận trẻ bị chấn thương dập rách lách độ 4, cực trên lách có điểm tổn thương mạch máu, xuất huyết hoạt động, tổn thương dạ dày.
Ngoài ra, trẻ còn bị dập rách phổi, tràn khí, tràn máu màng phổi trái, tổn thương đông đặc phế nang phổi.
Bệnh nhi được các bác sĩ hỗ trợ hô hấp, thở oxy, truyền dịch, truyền máu, trích ngừa uốn ván.
Theo dõi sát tình trạng tổn thương nội tạng trong lồng ngực, bụng và tình trạng xuất huyết.
Kết quả, sau 4 ngày điều trị, tình trạng trẻ cải thiện dần, tỉnh táo, hồng hào, HTC 36%, CT scan não, ngực, bụng và siêu âm ngực bụng không thấy xuất huyết thêm.
Các bác sĩ khuyến cáo mọi người lưu ý khi chăn dắt trâu bò cần phải cẩn thận để tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Bên cạnh đó, cần có các biện pháp để bảo vệ an toàn cho bản thân, đặc biệt là trẻ em, hạn chế cho trẻ tiếp xúc gần với châu bò vì khả năng phản xạ khi có sự cố xảy ra của trẻ còn yếu.
Tiêm phòng bệnh đầy đủ để hạn chế thấp nhất các tai nạn do vật nuôi gây ra.
Nếu không may bị trâu bò dẫm húc, cần tranh thủ đưa ngay người bệnh đến cơ sở y tế gần nhất để thăm khám và điều trị càng sớm càng tốt.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Yên Bái, từ đầu năm 2024 đến nay, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 69 ca mắc bệnh thủy đậu, có 2 ổ dịch tại thành phố Yên Bái và huyện Yên Bình. Đặc biệt, đã ghi nhận một trường hợp tử vong với chẩn đoán thủy đậu, viêm phổi nặng, suy gan cấp.
Trong đó thành phố Yên Bái 21 ca, huyện Yên Bình 11 ca, Trấn Yên 6 ca, Lục Yên 6 ca, Văn Chấn 4 ca, còn thị xã Nghĩa Lộ, Văn Yên và Mù Cang Chải, mỗi địa phương có 7 ca.
Toàn tỉnh ghi nhận hai ổ dịch tại thành phố Yên Bái 4 ca và huyện Yên Bình 4 ca. Đặc biệt đã ghi nhận một trường hợp tử vong với chẩn đoán mắc bệnh thủy đậu, viêm phổi nặng, suy gan cấp.
Chia sẻ bệnh thủy đậu, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Quỳnh Hương, giảng viên bộ môn nhi, Trường Đại học Y Hà Nội cho biết. Thực ra bệnh thủy đậu là do virus gọi là varicella zoster gây ra. Thì thường thì cái virus này thì nó sẽ gây ra tình trạng vào người thì bệnh nhân, tại vì cái này nó ủ bệnh.
Nó khá là lâu, tức là thậm chí có thể 10 đến 20 ngày trước khi bị bệnh cơ, nó đã ủ bệnh rồi.
Thế và khoảng độ nó sẽ có khả năng lây truyền trong vòng 2 ngày trước khi nổi ban.
Biểu hiện của nó vào cơ thể có thể sẽ biểu hiện từ có những trẻ thì đã tiêm phòng tốt rồi chẳng hạn thì biểu hiện nó bị nhẹ, nó hơi sốt nhẹ thôi và không, thậm chí không sốt.
Nhưng có những bệnh mà nó toàn ở những trẻ mà chưa được tiêm phòng và nó bị toàn phát ấy, thì nó có thể gây sốt cao. Như vậy nó có biểu hiện hoặc sốt nhẹ hoặc sốt cao.
Thứ hai là bé sẽ nổi ban. Thế khi nổi ban thì nó có thể mọc ở mặt, thân, chân vân vân, nó có thể trong một ngày nó đã bung ra hết rồi, nó mọc cả thậm chí là chân tóc và dưới da.
Cái dạng của nó là mụn phỏng nước, biến chứng của nó có thể biến chứng vào não bộ, nó gây ra viêm não do thủy đậu.
Thứ hai nó cũng có thể vào phổi, nó gây viêm phổi, thủy đậu vân vân, tức nó có biến chứng vào các tạng sâu.
Bệnh thủy đậu hiện nay chưa có thuốc đặc trị, chỉ có các loại thuốc và phương pháp hỗ trợ điều trị.
Là bệnh lành tính, do vậy có thể tự điều trị tại nhà theo chỉ định của bác sĩ.
Các trường hợp bị biến chứng cần điều trị nội trú tại bệnh viện theo đúng liệu trình của bác sĩ.
Để bệnh thuyên giảm nhanh và an toàn, khi điều trị cần lưu ý.
Mặc đồ rộng, vải mềm và dễ thấm hút mồ hôi để tránh làm vỡ các nốt mụn nước, cần tránh ra gió nhiều.
Không gãi vào các nốt mụn nước thủy đậu, tránh để dịch lây lan ra nhiều hơn.
Giữ gìn vệ sinh cơ thể bằng các dung dịch sát khuẩn, sử dụng nước ấm để tắm rửa nhẹ nhàng, không dùng nước lạnh hoặc nước quá nóng.
Khi có dấu hiệu của những biến chứng do thủy đậu gây ra, cần đưa người bệnh đến ngay bệnh viện uy tín để khám chữa kịp thời.
Các loại thuốc, thực phẩm chức năng giảm cân không rõ thành phần, nhãn mác và nguồn gốc xuất xứ đang được bán trôi nổi trên các trang mạng.
Tiềm ẩn nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe người sử dụng đã được chúng tôi cảnh báo rất nhiều lần.
Tuy nhiên, người tiêu dùng vẫn chủ quan và tự ý mua về sử dụng.
Đáng chú ý, trường hợp sau đây còn nguy hiểm hơn khi bé gái HT 3 tuổi ở Hà Nam phải nhập viện cấp cứu do ăn nhầm 7 viên thuốc giảm cân mua trên mạng của chị gái.
Bác sĩ Nguyễn Tân Hùng, Phó trưởng khoa cấp cứu chống độc, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Trước khi vào viện, trẻ đã ăn nhầm 7 trên 14 viên thuốc giảm cân được chị gái mua trên mạng về để sử dụng chưa kịp uống.
Chỉ sau khi trẻ nôn nhiều, đau bụng đi ngoài phân lỏng, gia đình mới phát hiện và cho trẻ vào bệnh viện tỉnh để cấp cứu, chuyển tới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhi, các bác sĩ đã tiến hành sử dụng các biện pháp để hạn chế hấp thu chất độc như rửa dạ dày, sử dụng than hoạt tính, nhuận tràng, kết hợp bồi phụ nước điện giải.
Sau 4 ngày điều trị, sức khỏe của trẻ đã ổn định, hết nôn và đã được xuất viện.
Được biết, loại thuốc giảm cân mà bệnh nhi ăn nhầm đã được chị gái mua về để sử dụng, tuy nhiên không rõ thành phần, nhãn mác và nguồn gốc xuất xứ đều không rõ ràng.
Loại thuốc này đang được bày bán trôi nổi trên các nền tảng mạng xã hội, tiềm ẩn nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người sử dụng.
Bác sĩ khuyến cáo với gia đình có trẻ nhỏ cần để thuốc, hóa chất độc hại tránh xa tầm tay của trẻ.
Tốt nhất nên cất ở những nơi kín đáo, trẻ ít có cơ hội tiếp xúc.
Không đựng hóa chất trong vỏ chai đựng nước uống, các chai lọ có màu sắc bắt mắt thu hút sự chú ý của trẻ, tránh nhầm lẫn.
Không tự ý mua thuốc hay cho con uống các loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối với trẻ nhỏ ở độ tuổi mẫu giáo, cha mẹ cần theo dõi và chăm sóc trẻ khi vui chơi và sinh hoạt.
Glocom là bệnh lý nguy hiểm và phức tạp trong nhãn khoa, nguyên nhân gây mù lòa thứ hai trên thế giới.
Những tổn thương của bệnh glocom không có khả năng hồi phục.
Vì vậy, việc phát hiện sớm và điều trị kịp thời là rất quan trọng. Trường hợp sau đây là một ví dụ.
Khoa mắt Bệnh viện Đại học Y Hà Nội vừa tiếp nhận người bệnh VTT, nữ 75 tuổi, đến khám với triệu chứng mắt phải nhức mờ kèm theo đau đầu.
Người bệnh không có tiền sử chấn thương và bệnh lý đặc biệt.
Trên lâm sàng phát hiện thị lực mắt phải đếm ngón tay 5 m, mắt trái 1 trên 10, nhãn áp mắt phải 40 mm Hg, mắt trái 15 mm Hg.
Qua quá trình thăm khám, người bệnh được chẩn đoán.
Mắt phải glocom góc đóng nguyên phát cấp tính, nhãn áp không điều chỉnh, mắt trái nghi ngờ glocom, hai mắt đục dày thể thủy tinh.
Với trường hợp này, người bệnh được xử trí hạ nhãn áp cấp cứu bằng thuốc.
Sau đó người bệnh được giải thích về tác dụng hạ nhãn áp của lấy thể thủy tinh và đã đồng ý tiến hành phẫu thuật.
Tán nhuyễn thể thủy tinh bằng phương pháp phaco.
Chia sẻ về bệnh glocom, tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Thu Hà, khoa glocom Bệnh viện Mắt Trung ương cho biết.
Bản thân người bệnh không biết mình mắc bệnh để mà đi khám. Chúng ta sẽ thường là khu trú vào những bệnh nhân mà có cái yếu tố nguy cơ.
Ví dụ như là những người mà đã có người thân bị glôcôm rồi, những người mà có bệnh lý toàn thân về tim mạch.
Ví dụ như là tiểu đường, ví dụ như là huyết áp cao, huyết áp thấp, vân vân.
Những người đó thì có thể được coi vào yếu tố nguy cơ cao, có thể là có bị glaucoma mạn tính.
Và ngoài ra thì người bệnh, người dân bình thường cũng nên là lắng nghe cơ thể mình.
Nếu như mà mình thấy có cái gì đó bất thường ở mắt, thậm chí là mắt chỉ hơi nhìn mờ, hơi căng tức.
Hoặc là hơi đau đầu thoáng qua thì ngoài việc chúng ta nghĩ đến nguyên nhân thông thường.
Như là cảm cúm, như là cao huyết áp hoặc là các bệnh lý khác.
Thì cũng nên đi khám mắt để kiểm tra xem liệu rằng đấy có phải là một cái triệu chứng ở mắt hay không.
Một bệnh lý ở mắt hay không để được phát hiện bệnh sớm hơn.
Qua đây các bác sĩ cũng khuyến cáo để chẩn đoán glocom, người bệnh cần đến cơ sở.
Y tế có chuyên khoa mắt để được thăm khám toàn diện.
Người bệnh sẽ phải trải qua một quy trình từ thử thị lực, đo nhãn áp.
Các thăm dò chức năng đánh giá tổng thể nửa trước và nửa sau nhãn cầu.
Sau đó, người bệnh sẽ được chỉ định các xét nghiệm chuyên sâu như chụp cắt lớp võng mạc.
Thị thần kinh để phát hiện tổn thương cấu trúc và đo thị trường.
Để phát hiện tổn thương chức năng trong bệnh glôcôm.
Thấy con có biểu hiện bất thường, người mẹ kiểm tra và phát hiện hậu môn con có nốt sùi to bằng hạt đỗ.
Quyết định đưa con đi khám, gia đình bàng hoàng khi bé được bác sĩ chẩn đoán mắc sùi mào gà.
Bệnh nhi là cháu Hát, 2 tuổi, sống tại Hà Nội, có biểu hiện ngứa, khó chịu ở vùng hậu môn nên thường xuyên cho tay xuống gãi.
Thấy con có biểu hiện bất thường, mẹ bé Hát đã kiểm tra và phát hiện hậu môn của con có nốt ruồi to bằng hạt đỗ.
Ban đầu gia đình nghĩ con bị ngứa gãi mới xuất hiện nốt như vậy nên chỉ vệ sinh không cho đi khám.
Sau một tuần, nốt sùi vẫn không đỡ và có xu hướng to lên.
Qua tìm hiểu, mẹ bé Hát cũng nghi ngờ con mắc bệnh sùi mào gà nhưng lại chủ quan cho rằng bệnh chỉ lây qua đường tình dục nên không cho bé đi khám.
Tình trạng bệnh ngày càng nặng nên gia đình đã đưa Hát đi khám chuyên khoa da liễu.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Tiến Thành, thành viên Hội Gia liễu Việt Nam, người trực tiếp khám cho bé Hát cho biết.
Với các khối sùi màu hồng nhạt ở mép hậu môn bé Hát có đường kính khoảng gần 1 cm nên bác sĩ nghi ngờ bé mắc sùi mào gà.
Kết quả xét nghiệm cũng khẳng định bé Hát đã mắc sùi mào gà.
Để xác định nguồn lây, tôi đã trao đổi với gia đình bé Hát xem gia đình có ai mắc bệnh sùi mào gà hay không.
Tuy nhiên, bố mẹ khẳng định không ai mắc bệnh.
Chỉ đến khi khai thác tỉ mỉ thì bố mẹ mới cho biết gia đình có một bác gái ở cùng và thường xuyên chăm sóc, vệ sinh, tắm giặt cho cháu bé.
Được biết trước đó người bác này có mắc bệnh sùi mào gà, bác sĩ Thành nói.
Từ những thông tin trên, bác sĩ Tiến Thành nhận định có thể nguồn lây HPV gây bệnh sùi mào gà là từ người bác gái.
Trường hợp tay người bác có dính dịch tiết chứa virus gây bệnh sùi mào gà HPV hoặc dùng khăn vệ sinh vùng kín sau đó không giặt sạch lại, tiếp tục lau vùng hậu môn cho cháu bé cũng có thể lây bệnh.
Thời gian gần đây, số ca mắc sùi mào gà có xu hướng gia tăng.
Bác sĩ lưu ý, mọi người trong gia đình nên chú ý giữ gìn vệ sinh cá nhân, không dùng chung bất cứ đồ vật sinh hoạt nào như khăn mặt, quần áo, bàn chải đánh răng để tránh bị lây nhiễm bệnh, đặc biệt là cho trẻ em.
Đồng thời khi người lớn bị bệnh, cần đi thăm khám sớm để điều trị kịp thời.
Ngày 16 tháng 3, chị K 43 tuổi ngụ tỉnh Bình Thuận đưa con trai 13 tuổi băng kín vùng đỉnh đầu đến tham gia chương trình khám bệnh, phát thuốc, tặng quà miễn phí cho hàng trăm người dân khó khăn tại huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Do Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Tp Hcm, Bệnh viện 1A phối hợp cùng nhiều đơn vị tổ chức.
Chị Ca cho biết hoàn cảnh khó khăn là trụ cột kinh tế trong nhà nên buổi sáng chị đi làm mướn, chiều lại tự làm bánh cuốn bán thêm.
Cách đây 5 ngày, khi chị lo bán bánh cuốn ở trước nhà, bé C ở sau bếp có bật bếp ga tự chiên trứng ăn.
Khi dầu sôi, bé C vô tình cua tay vào cạnh chảo khiến dầu đổ nhiều xuống bếp, sau đó bắn lên cao, trúng vào vùng mặt và đầu của bệnh nhi.
Nghe tiếng la hét, người mẹ vội chạy xuống sau bếp thì phát hiện con trai 13 tuổi đã bị dầu sôi làm bỏng nặng.
Ngay lập tức, chị Ca lấy nước tưới lên mặt cho con để làm dịu vết bỏng, rồi đưa đến trung tâm y tế quân dân y huyện Phú Quý.
Tại đây, bé được chẩn đoán bỏng dầu nặng, phải rửa vết thương, thay băng mỗi ngày.
Đến nay, vùng da mặt bị bỏng của bé đang dần lành, tuy nhiên đỉnh đầu vẫn còn loét và tụ mủ.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Ngọc Phát, khoa phẫu thuật chỉnh hình Bệnh viện 1A cho biết, kết quả thăm khám cho thấy bé bị bỏng dầu sôi độ 2 đến 3 vùng đầu, mặt.
Các vết thương của bệnh nhi không đáng ngại về tính mạng, nhưng vùng da đỉnh đầu đã bị khuyết hồng, cần nhiều tuần để lành lại.
Đồng thời, bệnh nhi đối diện với nguy cơ cao để lại sẹo, rất khó mọc tóc ở vị trí trên, ảnh hưởng về mặt thẩm mỹ sau này.
Bé C được các bác sĩ chăm sóc thay băng, kê thuốc giảm đau, kháng sinh và vitamin rồi cho về nhà theo dõi.
Các bác sĩ khuyến cáo mọi người cần cẩn trọng trong các sinh hoạt hàng ngày.
Khi không may xảy ra sự cố, người dân cần rửa vết bỏng bằng nước mát để giảm nhiệt độ, rồi nhanh chóng đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuyệt đối không dùng các phương pháp dân gian như thoa kem, nước mắm, mỡ chăn vào vết thương vì có thể dẫn đến nguy cơ nhiễm trùng nặng hơn.
Ngày 4 tháng 3 vừa qua, khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An đã phẫu thuật thành công cho bệnh nhân PC, 55 tuổi tại Long An, bị gãy xương đòn do tai nạn giao thông.
Khoa cấp cứu tiếp nhận bệnh nhân C, 55 tuổi, ngụ tại Long An trong tình trạng đau dữ dội vùng vai phải, ngực phải, vết thương mắt cá ngoài chân phải.
Sau khi khám lâm sàng và thực hiện các xét nghiệm cần thiết, hình ảnh X-quang cho thấy bệnh nhân bị gãy 1/3 giữa xương đòn phải, gãy cung bên xương sườn 3, 4, 5 phải, gãy đầu dưới xương mác phải và có mức độ glucose máu cao.
Ngoài ra, bệnh nhân còn phát hiện có một khối u ở vùng lưng kích thước khá lớn, 4 x 5 cm. Các bác sĩ đã tiến hành hội chẩn liên khoa để đưa ra phương án điều trị và tư vấn cho bệnh nhân và gia đình.
Thông tin về ca bệnh.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Tuấn Khanh, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Vừa qua, khoa chúng tôi vừa tiếp nhận một bệnh nhân nhập viện trong tình trạng say xỉn với đa thương.
Sau khi sơ cứu và chụp phim thì xác định đây là tình trạng là có gãy 1/3 giữa xương đòn và có gãy xương sườn 3, 4, 5 bên phải. Thì.
Thì bình thường những cái gãy xương đòn thì chúng tôi thường là sẽ xử lý sớm cho bệnh nhân trong vòng một ngày.
Nhưng mà tình trạng này bệnh nhân có kèm.
Theo gãy xương sườn, cho nên sẽ theo dõi sát trong 3 ngày.
Khi tình trạng ổn định thì chúng tôi sẽ xử lý cái cơn đau cho bệnh nhân.
Thì sau 3 ngày theo dõi thì coi có để giải quyết vấn đề đau này, rồi những cái biến chứng như là có tràn dịch, tràn khí gây nguy hiểm tính mạng cho bệnh nhân thì đã ổn định.
Thì chúng tôi tiến hành phẫu thuật gãy xương đòn.
Lợi dụng lòng tốt của nhiều người, những kẻ lừa đảo lập nhiều tài khoản mạng xã hội chia sẻ hoàn cảnh thương tâm để kêu gọi người dân chuyển tiền.
Đây là chiêu lừa đảo trên mạng vừa được.
Bệnh viện ở Đà Nẵng cảnh báo thời gian gần đây.
Gần đây nhất, trên các trang Facebook, hội nhóm ở Đà Nẵng liên tục xuất hiện các bài đăng với nội dung kêu gọi giúp đỡ một sinh viên quê Quảng Ngãi đang cấp cứu tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Bài đăng này kể về hoàn cảnh rất thương tâm của một sinh viên khoa y tại một trường đại học ở Đà Nẵng.
Mẹ mất sớm, em đang trên đường về quê thăm cha mắc ung thư giai đoạn cuối thì gặp tai nạn dẫn đến chấn thương sọ não, không có kinh phí chữa trị.
Đính kèm bài đăng là số tài khoản nhận tiền giúp đỡ.
Để tạo lòng tin với cộng đồng mạng, các đối tượng đã để tên nhân vật trong bài đăng và chủ tài khoản nhận tiền trùng nhau.
Bên cạnh đó, dưới các bài viết chia sẻ có nhiều tài khoản ảo tương tác, bình luận bày tỏ mong muốn giúp đỡ.
Trong loạt tài khoản đăng bài có cả một trang lấy tên Ni Sư với hơn 1.000 người thích theo dõi.
Trang này thường xuyên đăng tải câu chuyện về những hoàn cảnh khó khăn, sau đó xóa, đăng bài viết khác.
Dù hoàn cảnh kêu gọi khác nhau, nhưng số tài khoản nhận tiền trong các bài viết lại trùng khớp nhau.
Liên quan đến vấn đề này, ông Nguyễn Đình Quốc, Phó trưởng phòng công tác xã hội Bệnh viện Đà Nẵng cho biết.
Thông tin chia sẻ về hoàn cảnh bệnh nhân như trên là không có thật.
Qua xác minh, Bệnh viện Đà Nẵng không có trường hợp bệnh nhân nào như mô tả.
Cũng theo ông Quốc, nội dung hoàn cảnh kêu gọi này đã được các đối tượng kêu gọi chia sẻ trên mạng xã hội từ cuối năm 2023 đến nay.
Phòng công tác xã hội đã nhận được nhiều cuộc gọi để xác minh liên quan chiêu trò lừa đảo trên mạng này.
Khi phát hiện thông tin, Bệnh viện Đà Nẵng đã phát đi cảnh báo tình trạng giả mạo kêu gọi giúp đỡ, khuyến cáo mọi người cẩn thận để tránh bị lợi dụng.
Ngoài cảnh báo, phía bệnh viện còn đấu tranh ngay dưới bài đăng của các đối tượng lừa đảo, nhưng thường các bình luận này sẽ bị đối tượng xóa hoặc cho ra khỏi nhóm.
Do đó mọi người hãy cảnh giác nên liên hệ với bệnh viện để xác minh trước khi muốn giúp đỡ hoàn cảnh khó khăn, tránh rơi vào bẫy của kẻ xấu bị lợi dụng lòng tốt. Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin hôm nay.